Thưa quý vị và các bạn, theo các con số thống kê mới nhất của Ủy ban Quốc gia về người khuyết tật, thì hiện nay số lượng người khuyết tật tại Việt Nam đã tăng lên khoảng 8 triệu người, trong đó thanh niên khuyết tật chiếm một số lượng không nhỏ, khoảng 3 triệu người, là những đối tượng đặc thù gặp rất nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Thế nhưng, bằng nghị lực phi thường, vượt lên nghịch cảnh, nhiều thanh niên khuyết tật tại Việt Nam đã đạt được những thành công đáng khích lệ, khẳng định giá trị của bản thân, góp phần không nhỏ vào quá trình phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Từ nhiều năm nay, Hợp tác xã Thủ công Mỹ nghệ Trái Tim Hồng tại thôn Gò Sỏi, xã Hồng Kỳ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đã trở thành ngôi nhà chung, là mái ấm của nhiều người khuyết tật, giúp họ có thêm nghị lực để sống và lao động.
Chị Đinh Thị Quỳnh Nga bị teo cơ, liệt mềm một chân trái từ nhỏ.
Sinh ra trong gia đình nghèo, đông anh em lại bị khuyết tật từ nhỏ nên chị rất đồng cảm với những người cùng cảnh ngộ.
Theo đuổi việc học hành với suy nghĩ chỉ có học mới giúp mình thay đổi số phận.
Chị thi đỗ vào trường Cao đẳng Sư phạm Hà Nội và theo học ngành sư phạm mỹ thuật.
Sau khi ra trường, trải qua một thời gian dài bươn trải cuộc sống.
Chị may mắn trúng tuyển kỳ thi công chức và trở thành giáo viên mỹ thuật của trường nuôi dưỡng và giáo dục trẻ em tàn tật huyện Sóc Sơn.
Tại ngôi trường này, hàng ngày tiếp xúc với các em bị khuyết tật, chứng kiến hoàn cảnh khó khăn và những vất vả của các em khi đi tìm việc làm sau khi học xong.
Chị quyết tâm thành lập hợp tác xã Trái Tim Hồng với hy vọng có thể truyền cho các em và cộng đồng người khuyết tật nơi đây có thêm nghị lực sống.
Trong trường và tôi thấy là học sinh của tôi lớn, trong trường rất là lớn, toàn thanh niên thôi.
Nhưng mà cũng không có công ăn việc làm.
Khi ra trường thì bố mẹ cũng không dám gửi con đi xa, bởi vì là họ vẫn nghĩ rằng con họ vẫn còn rất bé và cái nhận thức của con họ chưa đủ để đi ra ngoài sống xa nhà.
Nên là bằng những cái băn khoăn trăn trở đấy thì tôi đã thành lập cái hợp tác xã này để tạo công ăn việc làm cho các em.
Lúc ban đầu thì hợp tác xã rất là khó khăn về cơ sở vật chất cũng như là về cái điều kiện kinh tế.
Nhưng mà bằng cái sự nỗ lực cũng như là bằng cái sự vận động những người thân, người quen của tôi thì đến nay thì hợp tác xã cũng thu hút được rất là nhiều người khuyết tật trên địa bàn huyện Sóc Sơn.
Và một số các em học sinh ở trường, ra trường cũng về đây làm việc cùng với tôi. Điều đấy làm tôi rất là hạnh phúc.
Hợp tác xã thủ công mỹ nghệ Trái Tim Hồng chính thức thành lập vào đầu năm 2015, nhưng mô hình hoạt động đã hình thành trước đó nhiều năm.
Ban đầu, hợp tác xã chỉ là một nhóm nhỏ mang tên Trái Tim Hồng để tập hợp các thanh niên khuyết tật nơi đây đến làm công việc in, hoa khô, tranh sơn dầu và các mặt hàng thủ công mỹ nghệ khác.
Trải qua bao khó khăn, thử thách, sau nhiều nỗ lực và cố gắng của các thành viên, Hợp tác xã Thủ công Mỹ nghệ Trái Tim Hồng đã chính thức thành lập vào tháng 1 năm 2000.
Việc thành lập một cơ sở sản xuất thành hợp tác xã như thế này không chỉ là cơ sở pháp lý quan trọng để các thành viên có cơ hội phát triển quy mô.
Tổ chức sản xuất, kinh doanh nhiều mặt hàng hơn, thu hút được nhiều người khuyết tật đến làm việc hơn.
Mà còn mang đậm ý nghĩa nhân văn khi Trái Tim Hồng là một hợp tác xã do chính người khuyết tật Sóc Sơn làm chủ.
Có lẽ không nhiều người biết, chị Đinh Thị Quỳnh Nga, giám đốc của hợp tác xã từng tham gia vào các câu lạc bộ thanh niên khuyết tật.
Và từng là chủ nhiệm câu lạc bộ thanh niên khuyết tật của huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Chị bảo, để có được những thành công như ngày hôm nay, một phần là nhờ tinh thần thanh niên, nhờ truyền thống tốt đẹp của thanh niên.
Giúp chị có thêm động lực truyền lửa cho các thế hệ tiếp theo.
Khi mà có câu lạc bộ thanh niên khuyết tật thì là từ cái câu lạc bộ thanh niên khuyết tật của các quận huyện đấy thì đã hoạt động.
Và đã cũng tạo cho các bạn được những cái cơ hội, ví dụ như là ở các chương trình khác mà có những chương trình tập huấn.
Đại diện thanh niên khuyết tật của các quận huyện đi họp về hay đi tập huấn về.
Thì các bạn ấy về lại cũng có thể là truyền đạt lại cho những bạn ở địa phương mình.
Và từ những cái truyền lửa của các bạn là thanh niên, chủ nhiệm câu lạc bộ thanh niên các quận huyện.
Đã làm khơi dậy những cái cuộc sống tốt đẹp hơn cho những bạn thanh niên khuyết tật của địa phương mình.
Thì tôi thấy là thành lập ra những câu lạc bộ thanh niên khuyết tật.
Của các quận huyện là rất là tốt và đem lại nhiều lợi ích.
Đem lại những cái thuận lợi, những cái thông tin bổ ích.
Cũng như những cơ hội để những bạn khuyết tật khác trên địa bàn, trên địa phương đấy có được những thông tin tốt đẹp.
Có thể thấy, sự đóng góp công sức không nhỏ của những thanh niên khuyết tật chủ động vượt qua hoàn cảnh.
Vươn lên trong cuộc sống.
Thậm chí tự tay tạo nên các mô hình.
Kinh tế, an sinh xã hội hiệu quả đã mang lại việc làm cùng nhiều hỗ trợ thiết thực đến với những người đồng cảnh khác.
Bên cạnh đó, việc nhiều câu lạc bộ thanh niên khuyết tật ra đời đã trợ giúp một cách hiệu quả các thanh niên khuyết tật.
Giúp mỗi cá nhân là thanh niên khuyết tật tăng sự tự tin, nhận thức được giá trị của bản thân.
Hòa nhập tốt hơn với môi trường nhà trường và xã hội.
Đồng thời giúp các câu lạc bộ nâng cao vị trí và năng lực tổ chức các hoạt động.
Tại Hà Nội hiện nay đã có 19 trên 30 câu lạc bộ thanh niên khuyết tật tại các hội quận.
Huyện được thành lập với tổng số hội viên hơn 1.850 thanh niên là người khuyết tật, thường xuyên tham gia sinh hoạt.
Hàng năm, thông qua các chương trình như đào tạo kỹ năng sống.
Ngày hội việc làm đã giúp cho hàng nghìn thanh niên khuyết tật có cơ hội tiếp cận và tìm kiếm việc làm.
Rèn luyện những kỹ năng cần thiết, phát huy tính sáng tạo cá nhân và đoàn kết trong tập thể.
Hội Người khuyết tật thành phố Hà Nội được thành lập năm 2000.
Trải qua hơn 10 năm hoạt động và chúng tôi cũng đã có những hoạt động rất là thiết thực.
Cho đối tượng người khuyết tật trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Một trong những hoạt động đó, đó là cái công tác về thanh niên.
Ngay sau khi đại hội nhiệm kỳ 2 năm 2009 thì chúng tôi, hội đã quyết định thành lập ban thanh niên.
Bởi vì chúng tôi xác định rằng là cái đối tượng thanh niên là đối tượng nòng cốt.
Là cái đội ngũ kế cận của các cấp hội.
Cũng như là đối tượng thanh niên là cái đối tượng mà.
đang được đội tuổi lớn
Động cũng như trong các có thể là cống hiến sức mình trong cái việc hoạt động hội.
Cũng như là tạo được những cái cơ hội để cho các việc phát triển hội ở các cấp được tốt hơn.
Chính vì thế, ban lãnh đạo Hội Người khuyết tật thành phố Hà Nội đã chủ trương thành lập ban thanh niên.
Để tạo một cái sân chơi cho các bạn thanh niên cũng như tạo một cái cơ hội để các bạn thanh niên được thể hiện.
Được phát huy những cái năng lực của mình cũng như là trao đổi những tâm tư nguyện vọng.
Cũng như là có những cái cơ hội để các bạn được phát huy.
Hoạt động trong câu lạc bộ thanh niên khuyết tật thì chúng tôi là thấy là hiểu được những tâm tư nguyện vọng.
Cũng như là những cái khát khao đó về ý chí học tập cũng như tìm hiểu.
Tìm công việc phù hợp với sức khỏe của hội viên.
Đấy là những cái nhu cầu thiết yếu để họ tìm được những việc làm ổn định cho bản thân.
Thu nhập để đỡ cho gia đình cũng như xã hội.
Đấy là cái thứ nhất.
Và cái thứ hai là họ có thể.
Giảm bớt sự tự ti mặc cảm cũng như là.
Hòa nhập với cộng đồng dễ dàng hơn và biết cách hòa nhập hơn.
Có thể thấy, để phát huy hiệu quả hoạt động của các câu lạc bộ thanh niên khuyết tật.
Đồng thời nhằm thiết kế và tổ chức thêm nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa.
Bên cạnh sự chung tay góp sức, đồng hành của cộng đồng và xã hội.
Thì ban thanh niên và ban chủ nhiệm các câu lạc bộ thanh niên khuyết tật.
Cần tăng cường năng lực, phát triển mạng lưới câu lạc bộ thanh niên khuyết tật ngày một lớn mạnh.
Tuy nhiên, hiện nay bên cạnh những thuận lợi có được.
Thì việc xây dựng và phát triển các câu lạc bộ thanh niên khuyết tật ở các cấp cơ sở.
Vẫn còn nhiều khó khăn và thách thức.
Cái khuyết tật ở đây nó phân chia ra làm rất nhiều dạng khuyết tật.
Như mình thì khuyết tật như vậy, thế nhưng.
Còn các bạn thì có thể khuyết tật về trí óc.
Khuyết tật về vận động, khuyết tật về đi lại.
Khuyết tật về rất nhiều mặt.
Và khuyết tật.
Cho nên là cái khó khăn ở đây mình nghĩ rằng là.
Nó còn nhiều cái, có thể là còn về những cái.
Cũng như để tự mình làm những công việc.
Thế cho nên mình cũng rất mong muốn và mình suy nghĩ rằng là.
Cái cần ở đây để cho các bạn thanh niên ra ngoài đó thì.
Cần phải tạo nhiều những cái khóa tập huấn.
Hay những cái lớp học.
Để cho các bạn được giao lưu và được chia sẻ.
Có thêm cái kinh nghiệm.
Câu lạc bộ cấp quận huyện thì cái khó khăn hiện tại.
Đầu tiên vẫn phải là cái kinh nghiệm.
Thứ hai nữa là cái sự suy nghĩ của các thanh niên cấp quận huyện.
Nó còn hạn chế, còn nhiều hạn chế.
So với các câu lạc bộ của như trên thành phố thì nó là hạn chế rất là nhiều.
Chúng tôi là mong muốn có những cuộc lồng ghép.
Tức là lồng ghép thanh niên khuyết tật thành phố.
Và trong đó lại lồng ghép với lại thanh niên khuyết tật các cấp quận huyện.
Để cho chúng ta có thể chia sẻ với nhau những kinh nghiệm nhiều hơn.
Và để cho các bạn thanh niên cấp quân huyện có thể là tự tin hơn.
Và khi hòa nhập vào cái cuộc sống.
Theo kết quả điều tra dân số năm 2009 của Tổng cục Thống kê.
Nước ta hiện có tới khoảng 70% người khuyết tật trong độ tuổi lao động.
Ước tính cả nước có khoảng 3 triệu thanh niên khuyết tật.
Như vậy, trong tổng số lượng thanh niên yếu thế, kém cơ hội phát triển.
Thì thanh niên khuyết tật chiếm một lượng không nhỏ.
Vì vậy, để làm tốt các công tác dành cho thanh niên khuyết tật.
Cần tăng cường các khóa tập huấn về kỹ năng xã hội như kỹ năng giao tiếp.
Kỹ năng lãnh đạo, kỹ năng làm việc nhóm, kỹ năng tư duy tích cực, kỹ năng xin việc.
Bên cạnh đó cần phát huy tinh thần sáng tạo, truyền thống, tương thân tương ái, quý báu.
Nhằm phát động những phong trào, mô hình với đặc thù riêng biệt.
Hỗ trợ thanh niên khuyết tật sống tốt, sống có ích cho cộng đồng.
Tạo cơ hội cho những thanh niên khuyết tật có hoài bão, đam mê làm giàu trên mảnh đất quê hương.
Đồng thời tăng cường liên kết, phối hợp với các tổ chức xã hội, tổ chức thiện nguyện trong và ngoài nước.
Triển khai các chương trình tuyên dương, vinh danh thanh niên khuyết tật tiêu biểu trên phạm vi toàn quốc.
Thưa quý vị và các bạn, Luật Thanh niên ra đời vào ngày 29 tháng 11 năm 2005.
Có thể nói là một đòi hỏi tất yếu nhằm điều chỉnh các quan hệ xã hội.
Góp phần xây dựng và hoàn thiện chính sách pháp luật trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đối với thanh niên nói chung và thanh niên khuyết tật nói riêng.
Nhiều chính sách pháp luật có liên quan đến thanh niên trong dạy nghề, giải quyết việc làm, vui chơi, giải trí.
Sinh hoạt văn hóa tinh thần.
Đã được các cấp các ngành quan tâm, tổ chức thực hiện và đạt được những kết quả nhất định.
Tuy nhiên hiện nay do nhiều nguyên nhân mà có không ít người vẫn chưa nắm bắt được.
Các chính sách quy định dành cho các thanh niên khuyết tật.
Theo khoản 1 điều 27 Luật Thanh niên quy định thì nhà nước.
Có chính sách cho thanh niên khuyết tật, thanh niên tàn tật được học văn hóa.
Học nghề, giải quyết việc làm phù hợp, được hưởng các dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Được miễn giảm học phí ở các cơ sở giáo dục công lập.
Được miễn giảm viện phí khi khám chữa bệnh tại cơ sở y tế của nhà nước.
Tham gia các hoạt động xã hội, hoạt động văn hóa thể thao.
Điều 27 khoản 3 Luật Thanh niên cũng nêu rõ, khuyến khích cơ quan, tổ chức.
Gia đình và cá nhân tham gia chăm sóc, giúp đỡ thanh niên khuyết tật.
Thanh niên tàn tật, thanh niên nhiễm HIV AIDS, thanh niên sau cai nghiện ma túy.
Sau cải tạo hòa nhập cộng đồng.
Ngoài ra, các nội dung liên quan đến thanh niên khuyết tật còn được nêu rõ.
Trong điều 12 Nghị định 120 của Chính phủ.
Hướng dẫn thi hành một số điều của Luật Thanh niên ban hành ngày 23 tháng 7 năm 2007 như sau.
Thanh niên tàn tật được hưởng các chính sách ưu đãi về khám chữa bệnh theo quy định của pháp luật.
Thanh niên tàn tật bị suy giảm khả năng hoạt động khiến cho sinh hoạt, học tập gặp nhiều khó khăn.
Được miễn giảm học phí học nghề theo quy định tại Nghị định số 81 CP ngày 23 tháng 11 năm 1995 của Chính phủ.
Quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành một số điều của Bộ luật.
Lao động về lao động là người tàn tật và Nghị định số 116/2004 NDCP ngày 23 tháng 4 năm 2004 của Chính phủ sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Nghị định số 81 CP ngày 23 tháng 11 năm 1995.
Ngân sách địa phương bảo đảm kinh phí thực hiện chính sách hỗ trợ quy định tại khoản 1, khoản 2 điều này.
Có thể thấy với vai trò và trách nhiệm của mình, thanh niên trong đó có thanh niên khuyết tật.
Cần phát huy tinh thần sáng tạo, truyền thống tương thân tương ái quý báu.
Nhằm hướng tới mục tiêu tổng quát của chiến lược phát triển thanh niên Việt Nam giai đoạn 2011-2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Ban hành ngày 30 tháng 12 năm 2011 là.
Xây dựng thế hệ thanh niên Việt Nam phát triển toàn diện, giàu lòng yêu nước, có đạo đức cách mạng.
Ý thức công dân và lý tưởng xã hội chủ nghĩa, có trình độ học vấn, nghề nghiệp và việc làm.
Có văn hóa sức khỏe, kỹ năng sống và ý chí vươn lên, xung kích sáng tạo làm chủ khoa học, công nghệ tiên tiến.
Hình thành nguồn nhân lực trẻ có chất lượng cao, đáp ứng yêu cầu thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa và hội nhập quốc tế, phát huy vai trò, trách nhiệm của thanh niên trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Đến đây là kết thúc. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin, truyền hình.